Tỉnh Quảng Nam vừa phê duyệt chủ trương, dự toán và kế hoạch mua sắm trang thiết bị vật tư.
Cho các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh để phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID mười chín.
Với tổng kinh phí là hơn 62 tỷ đồng.
Tỉnh Quảng Nam sẽ mua sắm thiết bị cho 18 trung tâm y tế tuyến huyện.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Hội An và 3 bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh.
Những trang thiết bị y tế cần thiết phục vụ cho công tác giám sát phòng chống dịch.
Lấy mẫu xét nghiệm virus COVID-19, cấp cứu tại chỗ, vận chuyển bệnh nhân.
Điều trị và hồi sức tại các bệnh viện.
Việc mua sắm trang thiết bị y tế lần này không chỉ đáp ứng kịp thời nhu cầu phòng chống dịch COVID-19.
Mà còn được sử dụng lâu dài, bảo đảm phát huy tối đa hiệu quả đầu tư.